Tạm giữ về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản. Tại cơ quan điều tra, Phong khai nhận do một số người dân thường hay đỗ xe tại khu vực trước cửa nhà Phong.
Làm ảnh hưởng đến vị trí đỗ xe của gia đình nên đối tượng đã sử dụng súng cao su.
Và các viên sỏi nhỏ bắn làm vỡ kính và bong chóc sơn của 4 chiếc xe ô tô của người dân.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu vừa bị công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An triệt phá.
Bắt 17 đối tượng có liên quan.
Tại một ngôi nhà tại xã Bắc Hòa, huyện Tân Thạnh.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 17 đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 12 triệu đồng trên chiếu bạc, 14 xe mô tô các loại.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 18 điện thoại di động và số tiền hơn 50 triệu đồng.
Qua đấu tranh ban đầu, cơ quan công an cũng xác định được người đứng ra tổ chức tụ điểm đánh bạc trên.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.